Theo Tổ chức Y tế Thế giới, hiện nay tại Việt Nam có khoảng 36% người điều khiển xe máy.
Bị phát hiện có nồng độ cồn vượt ngưỡng cho phép.
Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh, tình trạng lạm dụng rượu bia khi lái xe máy còn diễn ra khá phổ biến.
Và thống kê cho thấy 5% số vụ tai nạn giao thông xảy ra có liên quan tới nồng độ cồn.
Trong đó 70-90% số vụ là do xe máy.
Theo kết quả nghiên cứu ảnh hưởng của việc lạm dụng đồ uống có cồn.
Đến hành vi điều khiển xe mô tô, xe máy tại Việt Nam.
Do Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, Hội An toàn Giao thông Việt Nam.
Diễn đàn uống có trách nhiệm Việt Nam cùng phối hợp thực hiện cho thấy.
Nhiều người còn nhận thức sai khi đã sử dụng bia rượu vẫn tự lái xe máy.
Khảo sát thực tế tại ba thành phố lớn gồm Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương cho thấy.
Tỷ lệ này chiếm đến 68%, dẫn đến tỷ lệ vi phạm luật giao thông đường bộ cũng tăng theo.
Do đó, giải pháp tổng thể phải tăng cường công tác kiểm tra nồng độ cồn, tăng mức phạt tiền, bổ sung hình thức phạt mới như lao động công ích.
Đẩy mạnh hình thức tuyên truyền và xem xét ứng dụng các giải pháp về công nghệ.
Dịch vụ như taxi đưa người uống về nhà an toàn hay ứng dụng phần mềm cảnh báo.
Nồng độ cồn trên điện thoại thông minh, ứng dụng khóa liên động trên mô tô xe máy.